Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Để đưa vào khai thác vận hành trong năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương chỉ đạo hoàn thành các thủ tục theo quy định.
Để sớm đưa dự án vào khai thác và bàn giao cho Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quản lý.
Thủ tướng cũng yêu cầu trong thời gian tới, thành phố Hà Nội cần khẩn trương xây dựng các kịch bản phát triển.
Với các cấp độ khác nhau trong bối cảnh nền kinh tế đất nước, khu vực và thế giới có nhiều thay đổi.
Để chủ động tận dụng mọi thời cơ mới, khắc phục những tồn tại hạn chế, phát huy mọi nguồn lực phát triển.
Để xây dựng Hà Nội trở thành thành phố giàu đẹp, văn minh, thanh lịch, năng động.
Và là nơi hội tụ tinh hoa văn hóa Việt Nam, đóng góp quan trọng vào sự phát triển của đất nước.